Vùng đất lửa Quảng Trị cũng góp tên mình trên dặm dài của tuyến đường Trường Sơn huyền thoại.
Ngày hôm nay, những dấu mốc như khe hó, cầu treo bến tắt.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn lại đón bước chân trở về của những người cựu chiến binh.
Từng tham gia mở đường tiếp lương tải đạn năm nào.
Mươi năm trước, khu vực Khe Hó thuộc địa bàn huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã được đoàn 559 chọn làm nơi tập kết hàng hóa đạn dược.
Khởi đầu của tuyến đường Trường Sơn chi viện cho chiến trường miền Nam.
Từ mạch nguồn bé nhỏ này, những chuyến hàng đầu tiên vượt Trường Sơn đưa đến đích bảo đảm an toàn bí mật.
Trực tiếp tham gia vào những ngày vượt núi băng rừng dưới hàng tấn bom đạn của quân thù để gùi hàng vào chiến trường.
Cựu thanh niên xung phong Võ Văn Hình không thể nào quên những ký ức gắn liền với địa danh Khe Hó.
Quyết tâm giải phóng dân tộc thì nói chung hàng ngũ cán bộ của quân và dân là của bộ đội Trường Sơn lúc đó cũng như quân và dân Vĩnh Linh là.
Đối với lực lượng là thanh niên xung phong cũng như công hỏa tuyến.
Cố gắng hoàn thành nhiệm vụ để mục đích giải phóng dân tộc là chuyển vũ khí, lương thực, thực phẩm vào miền Nam.
Dạ, cho là chiến trường miền Nam.
Từ Khe Hó, tuyến đường Trường Sơn băng qua núi cao rừng sâu vô cùng gian nan hiểm trở.
Lại chịu sự đánh phá ác liệt của kẻ địch.
Vì vậy, sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân.
Đồng bào Vân Kiều Paco sống men theo dãy Trường Sơn.
Đã góp phần không nhỏ để con đường được thông suốt.
Biết bao thế hệ đồng bào dân tộc nơi đây đã tham gia vào các đội thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến cùng gùi hàng tiếp vận cho chiến trường miền Nam.
Con đường Trường Sơn trở thành minh chứng cho tình cảm thắm thiết.
Keo sơn giữa quân và dân ta, giữa miền xuôi và miền ngược.
Ngày ấy, mình cùng chiến sĩ Trường Sơn gùi hàng, tiếp lương tải đạn.
Dù gian khổ ác liệt lắm.
Nhưng đồng bào Vân Kiều vẫn luôn thương bộ đội.
Ai ai cũng một lòng đoàn kết, không sợ bom rơi, không sợ suối sâu.
Cố gắng đưa được nhiều súng đạn, gạo cơm vào chiến trường để bộ đội ta diệt Mỹ. Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh đóng góp một phần vào cái chiến công chung, trong đó đã hơn 1 vạn bộ đội, 2 vạn thanh niên xung phong. Nhưng đến hôm nay có một số không được trở về. Chúng tôi đến để thắp hương tưởng niệm, chúng tôi rất nhớ các đồng chí đó. Chúng tôi nguyện sẽ cố gắng hết sức mình để làm cho những người còn sống là giáo dục cho thế hệ trẻ phát huy.
Những ngày này, các đoàn cựu chiến binh trở về với đất thiêng Quảng Trị.
Cùng thăm lại những địa danh gắn bó với con đường huyền thoại.
Như cầu treo Bến Tắt, cầu treo Đắc Rông.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn để tri ân những người đồng đội đã ngã xuống.
Biết bao cán bộ chiến sĩ thanh niên xung phong từ khắp mọi miền trên cả nước tham gia mở đường Trường Sơn đã nằm xuống hoặc để lại một phần thân thể tại Quảng Trị.
Để ngày hôm nay, trên mảnh đất này, câu chuyện về con đường Trường Sơn huyền thoại vẫn được các thế hệ gìn giữ, trân trọng và nối dài hơn.